Thưa quý vị và các bạn, tự hào hàng Việt Nam tuần này là câu chuyện về một dòng gốm cổ.
Có niên đại từ thế kỷ 13-14, phát triển rực rỡ vào thế kỷ 15.
Nhưng do các cuộc chiến phong kiến đã khiến dòng gốm này biến mất.
Đó là gốm Chu Đậu, một dòng gốm mỹ nghệ cao cấp, sản phẩm được lựa chọn làm quà tặng.
Cho các nguyên thủ quốc gia đang khẳng định được thương hiệu tại nhiều thị trường trên thế giới.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn điểm qua những tin chính trong phần đầu của chương trình.
Báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy trong 6 tháng đầu năm.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đạt 238,4 tỷ usd.
Trong đó xuất khẩu đạt 121,2 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 117,2 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, cán cân thương mại 6 tháng đầu năm 2020 xuất siêu 4 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý, trong 6 tháng đầu năm, có 22 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Một số sản phẩm đạt kim ngạch xuất khẩu cao là điện thoại và linh kiện.
Đạt 21,5 tỷ đô la Mỹ, điện tử, máy tính và linh kiện đạt 19,3 tỷ đô la Mỹ.
Hàng dệt may đạt 12,8 tỷ đô la Mỹ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 6 tháng đầu năm 2020.
Giá trị xuất khẩu gạo đạt hơn 1,7 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 18% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó đáng chú ý là có nhiều thị trường tăng mua gạo Việt Nam.
Như giá trị xuất khẩu gạo nửa đầu năm nay sang Indonesia tăng gấp 2,9 lần và sang Trung Quốc.
Tăng gấp 2,3 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Đặc biệt, giá trị xuất khẩu gạo sang Senegal tăng gấp 18 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khối lượng xuất khẩu chè tháng 6 năm nay ước đạt 12.000 tấn với giá trị đạt 19 triệu đô la Mỹ.
Đưa khối lượng và giá trị xuất khẩu chè 6 tháng đầu năm nay đạt 58.000 tấn và 90 triệu đô la Mỹ.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản dự báo trong thời gian tới.
Xuất khẩu chè sẽ khả quan hơn nhờ mức tăng trưởng của nhu cầu tiêu thụ các sản phẩm chè vì sức khỏe.
Như chè xanh, chè thảo dược trước các diễn biến của đại dịch còn phức tạp như hiện nay.
Chu Đậu không chỉ được biết đến là một.
Quê yên bình, nơi người dân sinh sống bằng nghề dệt chiếu cói và làm nông.
Mà còn là địa danh gắn liền với dòng gốm từng có một thời phát triển rực rỡ.
Chúng ta đang nhắc đến gốm Chu Đậu, một dòng sản phẩm gốm cổ, hoa văn tinh xảo và có chất men đặc biệt.
Thưa quý vị và các bạn, gốm Chu Đậu từ lâu đã được biết đến là một sản phẩm giàu tính nghệ thuật.
Mặc dù đã bị thất truyền một thời gian, nhưng giờ đây gốm Chu Đậu đã quay trở lại.
Với sứ mệnh khẳng định thương hiệu gốm Việt Nam trên toàn thế giới.
Tỉ mỉ từ kỹ thuật đổ khuôn đến từng nét khắc điêu luyện, chăm chút từng nét vẽ, những hoa văn tinh xảo.
Và đặc biệt là nước men cổ đã tạo nên một sản phẩm gốm mỏng như giấy, trong như ngọc, trắng như ngà, kêu như chuông.
Gốm Chu Đậu mang trong mình cả sự tự hào của chính những nghệ nhân vốn là người con của làng Chu Đậu.
Muốn thể hiện những cái nét tinh hoa.
Mang cái ngôn ngữ văn hóa Việt Nam của quê hương đất nước đi tỏa sáng khắp nơi và khắp năm châu trên thế giới ạ.
Và giờ tôi rất tự hào là một người con của Chu Đậu và cũng là những người đã thể hiện được những cái nét vẽ tinh hoa của quê hương.
Công ty cổ phần gốm Chu Đậu là đơn vị sản xuất và phân phối sản phẩm gốm đặc biệt này.
Với những người lãnh đạo công ty, việc khôi phục lại dòng gốm cổ giống như đánh thức cả một nền nghệ thuật gốm.
Vốn được coi là cao cấp từ thủa ban đầu.
Tuy nhiên, để bắt kịp thời đại.
Nâng cao giá trị của gốm thì phải có những sản phẩm đặc biệt.
Khi mà khôi phục những cái dòng gốm cổ tinh hoa.
Các nghệ nhân gốm Chu Đậu tạo thêm những dòng sản phẩm mới mà vẫn mang cái hồn cốt của Chu Đậu.
Ví dụ những kiểu dáng nó hợp với gu thời hiện nay.
Hoặc là những cái sản phẩm mà trước đây mà mang tính tinh hoa thì mình làm to hơn.
Và đặc biệt nữa là chúng tôi tạo ra một cái dòng sản phẩm gọi là vàng kim.
Tức là gọi là truyền thống kết hợp hiện đại.
Sau khi mình vẽ, tức là làm một cái dòng men truyền thống của men tro trấu ấy.
Thì các nghệ nhân khi ra lò, các nghệ nhân tiếp tục vẽ lên một cái lớp vàng kim.
Gọi là vàng 24K đấy, và lung tiếp tạo ra một cái sản phẩm đặc biệt gọi là truyền thống kết hợp hiện đại.
Tạo ra những sản phẩm mới để bắt kịp thị trường.
Nhưng để thị trường đón nhận sản phẩm thì lại rất cần những chiến lược.
Kế hoạch để tiếp cận các thị trường tiềm năng.
Ngoài cái vấn đề trong nước thì mình cũng phải tạo cái thị trường, tức là thúc đẩy xuất khẩu.
Thúc đẩy xuất khẩu. Bởi vì xuất khẩu nó không chỉ mang lại cái kinh tế công ăn việc làm.
Mà nó còn quảng bá cái văn hóa, cái sản phẩm gốm, cái văn hóa của Việt Nam ra thị trường thế giới.
Gốm Chú Đậu hiện đang được trưng bày ở 46 bảo tàng tại 32 quốc gia trên thế giới.
Với hoa văn, họa tiết tinh xảo thể hiện bản sắc văn hóa thuần Việt.
Phản ánh trung thực nền văn minh của đồng bằng châu thổ sông Hồng.
Gốm Chu Đậu đang ngày càng khẳng định được thương hiệu và đẳng cấp gốm mỹ nghệ cao cấp Việt Nam.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.